Tại Hưng Yên, theo phản ánh của nhân dân huyện Mỹ Hào.
Thực trạng nước thải của doanh nghiệp đổ ra sông Cầu Lường đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, gây bức xúc cho nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sông Cầu Lường có chiều dài hơn 12 km, phục vụ sản xuất nông nghiệp của các xã Nhân Hòa.
Bạch Sam, Ngọc Lâm, Xuân Dục thuộc huyện Mỹ Hào.
Theo phản ánh, từ khi các nhà máy nằm dọc sông Cầu Lường đi vào hoạt động và xả nước thải ra sông.
Thì nước sông Cầu Lường bị ô nhiễm và ngày càng nghiêm trọng.

Thì cá nó chết, nó nổi lên hàng bè ấy. Dân không thể coi là ngửi được, mà đi qua cái dòng sông này không thể ngửi được. Cứ sáng ra là coi là các cháu là hoàn toàn đi học là cứ bịt mũi mà đi thôi.
Qua thanh kiểm tra việc chấp hành các quy định về bảo vệ môi trường đối với các doanh nghiệp nằm dọc sông Cầu Lường cho thấy.
Khối lượng nước thải phát sinh từ các doanh nghiệp thải ra sông Cầu Lường khoảng 1.000 m ba một ngày đêm.
Phân tích mẫu nước sông, nhiều chỉ tiêu phân tích vượt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về nước mặt từ vài lần cho đến hàng chục lần.
Có thời điểm nước sông bị ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên đã xử phạt 5 công ty với hành vi xả nước thải không qua xử lý ra môi trường.
Xả nước thải vượt quy chuẩn ra môi trường.
Bao gồm công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu Phương Đông.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Trung Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Jin.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoa Anh Đào.
Công ty trách nhiệm hữu hạn in và sản xuất bao bì Thiên Hà với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Xử lý chấm dứt hoạt động một dự án đầu tư không có công trình xử lý khí thải, nước thải gây ô nhiễm môi trường. Trong tháng 5 vừa rồi là Ủy ban nhân dân huyện phối hợp với cả Sở Tài nguyên đã đi khảo sát các cái nguyên nhân gây ô nhiễm sông Cầu Lường. Và trên cơ sở đó thì đã tổ chức phối hợp với nhau để tổ chức mời các doanh nghiệp đóng ven.

công ty trách nhiệm hiếu hạn hoa anh đào với tổng số tiền gần một tỷ đồng
xử lý chấm dứt hoạt động một dự án đầu tư không có công trình xử lý khí thải nước thải không đạt quy truẩn quốc gia về môi trường
Hoặc xả trộm nước thải không qua xử lý ra môi trường.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường, ổn định sản xuất và nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân trên địa bàn.